Hòa chung không khí vui Tết Trung thu của cả nước, lực lượng công an các tỉnh đã tổ chức đêm hội Trung thu cho các em thiếu niên nhi đồng.
Tại Sơn La, chương trình Vui Tết Trung thu diễn ra trong không khí vui tươi phấn khởi với các tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Hội thi bày mâm cỗ trung thu với chủ đề Em là nghệ nhân tương lai và các trò chơi dân gian thú vị đặc sắc.
Lễ tuyên dương 38 cháu có thành tích xuất sắc trong học tập, đạt giải cao trong kỳ thi học sinh giỏi cấp tỉnh, cấp quốc gia năm học 2000.
Trước đó vào ngày 6 tháng 9, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Sơn La phối hợp với đoàn khối các cơ quan và doanh nghiệp tỉnh.
Đoàn trường Cao đẳng Y tế Sơn La, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La tổ chức chương trình Trung thu cho em.
Đoàn đã trao tặng 140 suất quà gồm lồng đèn trung thu và bánh kẹo cho các bệnh nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang điều trị tại bệnh viện với tổng trị giá hơn 20 triệu đồng.
Tại Vĩnh Long, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã tổ chức chương trình vui hội trăng rằm cho các em thiếu nhi là con của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh.
Trong đêm vui hội, các em thiếu nhi được hòa mình vào các tiết mục văn nghệ và biểu diễn nghệ thuật lân sư rồng được dàn dựng công phu đặc sắc.
Ngoài ra các em còn được tham gia các câu hỏi đố vui dân gian có thưởng, tham gia rước đèn trung thu và thưởng thức các món ăn tự chọn do các tổ chức đoàn thể trong công an tỉnh chuẩn bị.